xin chào và hẹn gặp lại
Tại đường Nguyễn Công Hoan, khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đến mở cửa trung tâm để làm việc thì phát hiện xe máy của ông Hoan đang dựng phía trong ngay phòng lễ tân. Kiểm tra phía trong, nhân viên trung tâm phát hiện ông Hoan nằm bất động trong phòng và đã tử vong. Nhận được tin báo.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Tại hiện trường, ông Hoan được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa.
Bên trong phòng có rất nhiều than tổ ong được đốt rải rác khắp phòng.
Chiếc xe máy hiệu Vespa màu mận đang dựng trước quầy lễ tân được xác định là của nạn nhân.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ một tàu gỗ để xác minh.
Và làm rõ đối tượng bơm hút cát trái phép để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, dạng sáng ngày 8 tháng 3.
Lực lượng phối hợp cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và cảnh sát cơ động E 29 Bộ Công an phát hiện một phương tiện tàu không có số đăng ký phương tiện.
Đang bơm hút cát trái phép tại tuyến sông Đồng Nai.
Phát hiện công an, các đối tượng trên phương tiện này đã nhảy xuống.
Sông bỏ trốn đồng thời là đánh chìm phương tiện.
Nhưng tổ công tác đã kịp thời tiếp cận, không để phương tiện bị chìm.
Và đưa phương tiện về bến tạm giữ và tiếp tục xác minh làm rõ.
Đối tượng Đặng Hữu Huỳnh cùng mẹ là Nguyễn Thị Hồng bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả, thu giữ 1.677 nước sát khuẩn giả.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an thi hành lệnh khám xét nơi sản xuất hàng giả.
Tại nhà của Nguyễn Thị Hồng.
Có địa chỉ tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại đây lực lượng công an đã thu giữ 2.912 vỏ chai và các thùng nhựa lớn.
Đựng các dung dịch hóa chất là những công cụ phương tiện để sản xuất nước sát khuẩn giả.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng Huỳnh khai nhận do tình hình dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp.
Nhu cầu sử dụng nước sát khuẩn tăng cao, đối tượng đã mua các nguyên liệu về để mẹ của mình.
Sản xuất nước sát khuẩn giả để bán ra thị trường, tổng số là 4.500 chai.
Thưa quý vị, bắt đầu từ tháng 3 này thì các hoạt động du lịch tại thành phố Đà Nẵng sẽ được nối lại.
Trong đó có các hành trình du lịch trên sông nước vốn được nhiều du khách yêu thích.
Những ngày qua thì đoàn liên ngành phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra thực tế hoạt động du lịch.
Bằng phương tiện thủy trên cảng sông Hàn, tuyến ven biển bán đảo Sơn Trà và tuyến sông Cu Đê.
Để siết chặt an toàn trước thời điểm đón khách.
Bến cảng sông Hàn, nơi khởi hành của hành trình du ngoạn trên sông Hàn vào ban đêm.
Kiểm tra 23 tàu du lịch đang neo đậu tại cảng sông Hàn, đoàn liên ngành đã ghi nhận có 4 tàu không đủ điều kiện hoạt động.
Chín tàu cần bổ sung đăng kiểm, bảo hiểm, kiểm tra an toàn kỹ thuật.
Có 13 tàu thiết kế theo tiêu chuẩn SB, đạt các tiêu chuẩn để được đi ra hoạt động tuyến ven biển.
Thuốc kháng virus.